Công an quận Lê Trân của thành phố Hải Phòng vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Quang Việt sinh năm 1980.
Trú tại quận Lê Trân về hành vi mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về địa bàn thành phố Hải Phòng tiêu thụ.
Qua công tác trinh sát, lực lượng công an phát hiện đối tượng Việt thường giấu ma túy với số lượng lớn.
Từ thành phố Hồ Chí Minh vào trong các thiết bị điện tử để vận chuyển về địa bàn quận Lê Chân.
Và thành phố Hải Phòng tiêu thụ.
Chiều ngày 3 tháng 12, công an quận Lê Trân tiến hành kiểm tra và bắt giữ đối tượng Nguyễn Quang Việt.
Tại khu vực ngõ Phạm Huy Thông trên địa bàn quận Lê Trân.
Sau khi đấu tranh, đối tượng khai nhận nơi cất giấu ma túy. Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận.
Đã khám xét khẩn cấp nơi tạm trú của Việt, thu giữ hơn 628 gram methamphetamine, 7,88 gram MDMA.
Và 9,38 gram cocaine. Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.